Bộ Tài chính sẽ thành lập bộ phận tiếp nhận và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính theo cơ chế một cửa.
Cơ chế này được tổ chức triển khai tại khối cơ quan Bộ Tài chính đối với 102 thủ tục hành chính thuộc 8 lĩnh vực.
Việc thành lập bộ phận một cửa sẽ tập trung thống nhất một đầu mối tiếp nhận, hướng dẫn, trả kết quả thủ tục hành chính.
Thay vì phân tán tại các đơn vị thuộc bộ, giảm phiền hà, tạo điều kiện thuận lợi cho tổ chức cá nhân.
Với mục tiêu lấy sự hài lòng của tổ chức cá nhân làm thước đo chất lượng và hiệu quả phục vụ.
Hoạt động của bộ phận một cửa được thực hiện trên nguyên tắc công khai minh bạch, tăng cường sự giám sát.
Kiểm soát chặt chẽ hoạt động giải quyết thủ tục hành chính của Bộ, đảm bảo không phát sinh chi phí ngoài quy định của pháp luật.
Đây cũng là biện pháp cải tiến lề lối phong cách làm việc của cán bộ, công chức, đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn.
Hoạt động hiệu quả, ngăn ngừa các hành vi tiêu cực phiền hà trong quá trình giải quyết thủ tục hành chính.